Thông tin từ Tổng cục Môi trường ngày hôm nay 17 tháng 11, dự báo chất lượng không khí tại thành phố Hà Nội vẫn ô nhiễm với mức độ có hại đến sức khỏe của mọi người.
Chỉ số chất lượng không khí lúc 8 giờ sáng ngày 16 tháng 11 tại Hà Nội là 144, xấp xỉ ngưỡng đỏ, tại Việt Trì, Phú Thọ là 156, ngưỡng đỏ.
Tổng cục Môi trường khuyến cáo những ngày ô nhiễm này, người dân không nên tập thể dục ngoài trời, đóng các cửa sổ, đeo khẩu trang, chống bụi mịn khi ra ngoài.
Từ ngày 18 tháng 11, các tỉnh miền Bắc sẽ đón một đợt không khí lạnh mới gây mưa rào và dông, nhờ đó chất lượng không khí có thể sẽ được cải thiện.